Với dự báo về khả năng thiếu điện vào tương lai, việc phát động gia tăng các mô hình điện mặt trời áp mái phục vụ cho đời sống và sản xuất, kinh doanh đang là xu hướng hiện nay.
Vừa sinh ra điện cho sinh hoạt, các mô hình điện mặt trời áp mái này cũng được đánh giá là có hiệu quả trong các mô hình xây dựng.
Theo số liệu Tập đoàn Điện lực Việt Nam cung cấp, tính tới hết tháng 8 năm 2019, có gần 13.000 công trình điện mặt trời áp mái đăng ký bán điện cho tập đoàn.
Với tổng sản lượng điện bán là 30,5 triệu kwh. Vì vậy, điện mặt trời áp mái đang được các hộ gia đình, doanh nghiệp quan tâm.
Tại hội thảo ứng dụng mô phỏng công trình 4.0 được tổ chức tại Hà Nội ngày 28 tháng 11, các chuyên gia trong lĩnh vực năng lượng và xây dựng cho rằng.
Bên cạnh các hiệu năng về năng lượng như thiết kế, việc lắp đặt các tấm pin năng lượng mặt trời trên mái nhà cũng sẽ giúp các hộ gia đình có thêm một lớp cách nhiệt.
Từ đó tiết giảm được chi phí đầu tư vào các thiết bị làm mát, giảm được chi phí đầu tư tiền điện trong mỗi hộ gia đình, doanh nghiệp.